Tại quảng trường sân vận động Mỹ Đình, hàng chục kiosk ngang nhiên mọc lên giữa đường gây mất mỹ quan đô thị và tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Điều đáng nói là không hiểu vì nguyên nhân gì những kiosk này vẫn ngang nhiên hoạt động mà không hề bị các cơ quan chức năng xử lý.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Những kiosk ngang nhiên mọc lên giữa lòng đường.
Rác thải ngập ngụa khắp xung quanh.
Đây là những hình ảnh được ghi lại tại quảng trường sân vận động Mỹ Đình những ngày qua.
Được biết trong thời gian này, tại quảng trường sân vận động Mỹ Đình đang diễn ra hội chợ thương mại.
Tuy nhiên, ngay phía trước hội chợ thương mại lại có khoảng 30 kiosk mọc lên ngay giữa lòng đường và cả trên vỉa hè.
Gây mất mỹ quan đô thị và tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn giao thông.
Theo tôi thì dựng kiosk ở gần trạm xe buýt kia vừa.
Để dựng bán đồ gỗ theo mình thì là vừa mất vệ sinh cho môi trường xung quanh.
Với lại các đồ gỗ người ta dùng không giữ gìn vệ sinh chung ấy, cho nên là sẽ ảnh hưởng đến môi trường.
Dựng kiosk ở đấy rất nguy hiểm, cái là cho người dân người ta đi lại có thể xảy ra tai nạn.
Nó gần trạm xe buýt, nó rất khó lưu thông giữa đường.
Nhóm phóng viên đã tìm cách liên hệ với đơn vị chủ quản cho thuê các kiosk để tìm hiểu cụ thể.